Lãnh đạo thành phố Hà Nội đã có buổi làm việc với Phó Chủ tịch cấp cao khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Của mạng tin tức truyền hình cáp CNN của Mỹ và ký bản ghi nhớ về chương trình hợp tác tuyên truyền quảng bá.
Thành phố Hà Nội trên kênh CNN quốc tế giai đoạn 2019.
Theo đó, trong giai đoạn 2019-2024, CNN tiếp tục giới thiệu về Hà Nội dựa trên các nền tảng giá trị.
Về văn hóa, lịch sử và con người. Thủ đô Hà Nội là cửa ngõ liên kết tới các điểm đến khác của đất nước.
Bên cạnh đó, CNN cũng sẽ đồng hành cùng sự phát triển của Hà Nội trong tương lai, cùng với các sự kiện quốc tế.
Sự phát triển về công nghệ, đưa Hà Nội trở thành một thành phố của tương lai, vươn tới hòa nhập cùng các thành phố khác trên thế giới.